Trước thông tin 1.400 giáo viên ở Cà Mau bị cắt hợp đồng.
Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau khẳng định thông tin này là không chính xác.
Theo đó, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Cà Mau cho biết sẽ phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Đến huyện Thới Bình kiểm tra, xác minh làm rõ vấn đề.
Hiện kết quả bước đầu triển khai việc sắp xếp trường lớp, giáo viên đã có sự ổn định.
Đa số các giáo viên đã yên tâm công tác.
Tính đến ngày 30 tháng 10, cấp tiểu học còn 230 giáo viên thuộc diện tự hợp đồng.
Cấp trung học cơ sở thừa 31 giáo viên.
Toàn tỉnh còn thiếu 110 giáo viên dạy môn tiếng Anh và 74 giáo viên dạy môn tin học.
Sở cũng đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh chấp thuận cho các huyện, thành phố.
Tiếp tục hợp đồng giáo viên và phân công nhiệm vụ tại các trường học.
Đây cũng là giải pháp góp phần khắc phục tình trạng thừa thiếu giáo viên.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các địa phương trong việc thanh quyết toán chế độ cho giáo viên theo quy định.